Môi trường pháp lý, cái tình hình hoạt động các ngân hàng chúng ta nếu như.
Thực sự vì cung cầu, thực sự.
Thực hiện đúng các cái nguyên tắc.
Về cho vay, trong đó có cho vay bất động sản.
Thì chúng ta không đáng ngại cái việc đấy.
Để thị trường người ta lo bán được hàng.
Thị trường tiêu thụ tốt, tiềm năng.
An toàn, người ta sẽ đầu tư nhiều.
Còn nếu không người ta sẽ rút.
Nhưng của mình ấy thì đôi khi là.
Lợi ích nhóm là sân sau.
Các ông chủ nhà băng cũng là.
Chủ bất động sản, thế là người ta cứ nhồi vốn.
Vào và con số.
Thống kê cũng thế, nó sẽ không chính thức.
Che giấu và rất nhiều cái biến thái.
Rất nhiều cái là.
Con số cho vay.
Cao nhưng cuối cùng là thống kê.
Thấp thì có thể.
Kết luận rằng là.
Chúng ta cần phải hết sức quan tâm.
Cần phải quản lý chặt chẽ và đặc biệt.
Là cái con số.
Để khống chế, để đảm bảo tỷ lệ an toàn.
Cần phải công khai.
Để cho mọi người hiểu rõ rằng.
Nó bao gồm cái gì và so sánh.
Có hợp lý hay không?
Vậy thì ngân hàng giảm nguồn vốn.
Tín dụng vào bất động sản thì nó sẽ có.
Ảnh hưởng như thế nào đến ngành?
Bất động sản ạ?
Trước chúng ta phải nhìn ra là cái việc.
Mà siết lại cái tín dụng.
Vào bất động sản không có nghĩa rằng là.
Chúng ta không khuyến khích phát triển bất động sản.
Chúng ta vẫn coi bất động sản.
Là một lĩnh vực rất quan trọng, thậm chí là.
Một lĩnh vực kinh tế đa ngành, liên ngành.
Nó có sức kéo tổng hợp.
Không chỉ cho trong xây dựng công nghiệp.
Mà nó còn cả lĩnh vực dịch vụ.
Và rất nhiều vấn đề khác nữa.
Nhưng mà cái việc mà hạn chế tín dụng cho vay ngân hàng đó.
Và bất động sản là cần thiết.
Bởi vì chúng ta đã nói đó, một là nó giúp cho.
Thực hiện đúng nguyên tắc của ngân hàng.
Là không bỏ trứng vào một giỏ. Thứ hai là ngăn chặn.
Từ xa cái tình trạng gọi là.
Đầu cơ quá mức. Trên thị trường hiện nay chúng tôi sẽ nhận thấy.
Có hai xu hướng khá nguy hiểm. Đó là xu hướng.
Là cái dòng vốn.
Vào bất động sản, đặc biệt là.
Vốn ngân hàng và bất động sản là lớn.
Trong khi cái lượng cung cầu trên thị trường.
Đang nghiêng về hướng tức là cung nhiều hơn cầu.
Đặc biệt là cung của những.
Bất động sản mà cao cấp, nghỉ dưỡng.
Hoặc là những bất động sản mà nó.
Không thực thiết thực. Trong khi đó.
Là bất động sản và nhà xã hội thì lại còn hơi thiếu.
Như vậy là cái sự cung cầu này đang nghiêng về.
Hiện tượng đầu cơ và nó sẽ tạo ra.
Một cái tình trạng có thể là.
Nợ xấu, nợ khó đòi trong tương lai.
Nếu chúng ta không thực hiện. Cái thứ ba nữa.
Là sắp tới đây.
Chúng ta thấy rằng là.
Ngân hàng đang.
Thực hiện cái việc mà siết lại.
Các cái nguyên tắc quản lý ngân hàng theo cái hướng là.
ASEAN 2 mà hiện nay cả nước chúng ta mới có.
Vietcombank là đạt cái chuẩn này.
Thế thì cái việc mà siết lại như vậy nó đòi hỏi.
Một loạt các tiêu chí, trong đó có tiêu chí vốn.
Trên tổng dư nợ.
Rồi tiêu chí về vốn sở hữu, vân vân.
Rất nhiều những cái yếu tố nó ngặt nghèo hơn.
Thì cái việc mà để dư nợ quá mức.
Trong khi đó là cái vốn sở hữu lại.
Kém đi và đồng thời là cái vốn ngắn hạn.
Cho vay nhiều hơn là điều không nên và không thể.
Và cái việc rút lại là cần thiết là như vậy.
Hơn nữa chúng tôi cho rằng là.
Cái việc rút lại như vậy nó còn giúp cho.
Những cái hoạt động mà.
Đa dạng hóa vốn bất động sản.
Thực chất hơn, không trông cậy quá mức.
Vào ngân hàng nữa.
Thế thì như vậy chúng ta thấy rằng là.
Khi thực hiện cái việc mà.
Siết chặt vốn tín dụng vào ngân hàng.
Thì nó sẽ giúp cho một loạt các tác động tích cực.
Tích cực thứ nhất là nó tuân thủ.
Các nguyên tắc, các niêm luật, kể cả hoạt động.
Ngân hàng thông thường cũng như theo tiêu chuẩn Basel II.
Đây là một trong những yêu cầu đầu tiên rất quan trọng.
Cái thứ hai nữa là nó.
Giúp giảm thiểu, tránh nguy cơ.
Đầu cơ quá mức, đặc biệt là bất động sản.
Mà sự bùng nổ của nó sẽ tạo.
Rất nhiều hệ lụy trong tương lai. Như chúng ta thấy.
Ở Mỹ và ở Thái Lan.
Cái thứ ba nữa là nó giúp cái hệ thống ngân hàng.
Lành mạnh hơn, ổn định hơn.
Và từ đó nó giúp cho cái ổn định vĩ mô.
theo đúng cái mục tiêu chiến lược của chúng ta là
Ổn định vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Cái thứ tư nữa là nó giúp cho.
Cái dòng vốn xã hội được sử dụng hiệu quả hơn.
Theo nghĩa tức là một là.
Chúng ta dành vốn thay vì.
Vào bất động sản quá nhiều, chúng ta sẽ chuyển sang.
Sáu lĩnh vực ưu tiên và những lĩnh vực.
Mà chúng ta cần phải phát triển mạnh. Thì đây là.
Một trong những cái mục tiêu rất quan trọng.
Và với cái yêu cầu đó, chúng tôi cho rằng là rõ ràng là.
Chúng ta cần phải cảnh tỉnh, không nên quá lạm dụng.
Khai thác cái thị trường vay tiêu dùng này kể cả.
Trong vay bất động sản.
Nếu như mà thực chất nó là vay tiêu dùng.
Trả nợ bằng tiền lương.
Bằng thu nhập, không đi vay.
Để tiêu dùng thì.
Cao là tốt, không vấn đề gì.
Vì nó phản ánh đúng cái nhu cầu cung cầu.
Của xã hội nó không rủi ro.
Thế nhưng của chúng ta thì đúng là có hai vấn đề rất.
Nghiêm trọng, một là con số, hai là.
Cái rủi ro. Thì con số.
Cho vay bất động sản chúng ta hình dung.
Như thế này.
Phần lớn cái vốn đầu tư.
Kinh doanh bất động sản trong thời gian qua.
Hiện nay cũng vậy, là từ ngân hàng.
Có thể là chiếm.
Đến 50-70% thậm chí.
90% chẳng hạn.
Đáng lý dừng lại ở đấy.
Thì nó không có vấn đề gì lắm, nhưng.
Chúng ta còn cái yếu tố thứ hai thì không biết là.
Thực tế tính thế nào đấy là.
Nếu mà tiêu dùng là nhà ở.
Mà nhà ở hình thành tương lai thì ngân hàng phải có bảo lãnh.
Mà cái bảo lãnh đấy thì.
Nếu như theo câu đúng câu chữ.
Tính dư nợ là chưa tính vào.
Cái dư nợ theo cái nghĩa của ngày xưa, nhưng theo.
Những cái quy định về giới hạn về chỉ số an toàn.
Mới đây thì người ta lại coi là.
Cái số dư bảo lãnh đấy coi như tính vào.
Cái tổng dư nợ. Cái bảo lãnh.
Bao giờ cũng phải cao gấp mấy lần.
Cái số đầu tư vì cái giá trị.
Nhà bán ra bao giờ mà trả cao và ngân hàng.
Phải bảo lãnh trên cái giá trị nhà mà.
Và đặc biệt thứ ba là.
Cái rủi ro lớn và cũng là liên quan.
Con số nó mập mờ ở cái chỗ là.
Rất nhiều dự án.
Là mặc dù đã vay ngân hàng rồi.
Đã đủ để.
Đầu tư rồi nhưng người ta huy động.
Của người mua nhà, con số rất lớn.
Tôi cho rằng.
Để làm các dự án khác chứ không phải là.
Vì dự án đấy. Thế thì.
Cái con số huy động là thế nào? Ví dụ.
Anh xây đơn giá 20 triệu một mét vuông.
Nhưng anh bán có thể 40 thậm chí 60 triệu.
Và rất nhiều.
Khách hàng đã phải thanh toán.
Ít thì 70, nhiều.
Lên đến 95%.
Lại thông qua cái gì? Không phải tiền của người ta.
Mà đi vay ngân hàng. Thế thì.
Bản chất đấy là đầu tư, đấy là đầu tư kinh doanh.
Và tôi được biết là.
có những dự án mà có lẽ sáu bảy mươi
60-70% số khách hàng là mua để kinh doanh.
Vay ngân hàng để kinh doanh.
Thì cái rủi ro nó là cấp số nhân.
Chứ không còn là cấp số cộng nữa.
Thì đấy là cái nguy cơ.
lọt sư dương văn tích đã đặt đề cập một vấn đề mà chúng tôi cho rằng là
Cực kỳ quan trọng.
Mà luật sư Đức chỉ nói lướt qua, tôi xin nhấn mạnh thêm.
Tức là cái việc.
Cho vay ngân hàng đó, sau đó bảo lãnh.
Và đặc biệt là dùng thế chấp.
Bằng chính cái nhà tương lai hình thành.
Thì nó cực kỳ là rủi ro ở Việt Nam.
Nó bao gồm hai yếu tố.
Thứ nhất là xuất hiện một cái xu hướng.
Cho vay vào đi vay.
Để đầu cơ, tức là anh vay một phần.
Sau ngân hàng cho anh vay một cục nữa.
Lớn hơn rất nhiều và anh có được một cái nhà.
Trong tương lai và anh dùng cái nhà đó để thế chấp.
Và họ sử dụng cái biện pháp này để đầu cơ.
Rất nhiều nhà. Và ngân hàng.
Cũng tưởng là mình được cho vay lớn rồi mình có lời.
Lớn và nhà bán bất động sản.
thì tưởng rằng là mình bán được nhiều hàng nhưng thực ra
Tất cả đều là ở dạng tương lai.
Và đặc biệt nguy hiểm nhất là khi trong tương lai.
Như tôi đã nói là cái cầu mà nó.
Kém hơn cung nhiều đó, thì như vậy là chúng ta sẽ.
Bị đổ vỡ bất động sản và cái giá nhà.
Trong tương lai đó nó sẽ không còn như 1 tỷ.
Để đưa vào thế chấp và định giá cho hiện nay.
Nữa mà nó còn độ 500 triệu. Thế thì như vậy.
Là toàn bộ cái tài sản thế chấp đó nó trở thành.
Tài sản thế chấp dưới chuẩn. Cái khoản vay.
Mà chúng ta đã tính đấy là khoản vay.
Dưới chuẩn. Thế thì rất là nguy hiểm.
Rủi ro nó sẽ đến từ rất nhiều phía.
Đối với người đi vay chắc chắn họ sẽ bỏ của chạy lấy người.
Đối với nhà đầu tư.
Đầu tư bất động sản thì họ bán sang.
Nhà rồi thì ngân hàng sẽ là người gánh chịu cuối cùng.
Của toàn bộ, dù anh có được cái nhà trong tương lai.
Nhưng cái nhà đó nó giảm giá, cái nhà không bán được.
Cái nhà đó lại thuộc diện.
Mà coi như là không đúng cái nhu cầu thị trường.
Và thậm chí nó còn chưa hoàn thành nữa.
Thế thì tất cả những điều đó nó sẽ tạo ra.
Những rủi ro rất lớn trong tương lai. Và vì thế cái việc.
Mà ngay cả sử dụng cái hình thức.
Mà thế chấp bằng căn nhà tương lai.
Cũng chứa được những rủi ro như vậy. Và chúng tôi tin rằng là.
Trong tháng tới nếu chúng ta không nhận diện.
Và kiểm soát kỹ thì cái nguy cơ này nó sẽ.
Hiện hình một cách nó rất là cụ thể và rõ ràng.
Và thậm chí gây tác động khá là mạnh mẽ.
Có thể thấy trong 10 năm qua.
Ngân hàng Nhà nước đã ban hành.
Điều chỉnh các chính sách theo hướng khuyến khích.
Hay hạn chế cấp vốn cho hoạt động.
Kinh doanh bất động sản tùy thuộc.
Vào yêu cầu quản lý rủi ro của toàn bộ.
Hệ thống ngân hàng cũng như diễn biến.
Của thị trường bất động sản.
Tuy nhiên, nếu nhìn từ khía cạnh thị trường.
Thì chính sách biến động có phần hơi nhiều.
Và tương đối nhanh.
Theo dự tính từ đầu năm hai nghìn.
Tín dụng cho vay lĩnh vực bất động sản.
Sẽ có nhiều thay đổi.
Điều này xuất phát từ hai quy định quan trọng.
Ngân hàng Nhà nước.
Nâng hệ số rủi ro cho vay bất động sản.
Từ mức 200% hiện nay.
Lên mức hai trăm.
Tỷ lệ vốn ngắn hạn.
Cho vay chung và dài hạn.
Giảm từ mức 45.
Về còn 40.
Theo quy định của thông tư 19.
Cả hai quy định mới trên.
Về cơ bản sẽ đều siết lại.
Dòng vốn chảy vào lĩnh vực bất động sản.
Nâng hệ số rủi ro lên.
Đồng nghĩa với hệ số an toàn vốn.
Của các ngân hàng sẽ suy giảm.
Giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn.
Cho vay chung và dài hạn.
Đương nhiên sẽ khiến các ngân hàng.
Phải cân nhắc giảm cho vay bất động sản.
Vì tín dụng lĩnh vực này.
Hầu hết là trung và dài hạn.
Khi mà ngân hàng siết chặt.
Vốn chảy vào lĩnh vực bất động sản.
Thì các doanh nghiệp bất động sản.
Buộc phải tìm cách để huy động vốn.
Một cách bền vững thông qua thị trường chứng khoán.
Có thể là trái phiếu doanh nghiệp.
Hoặc là nguồn vốn FDI.
Trong đó thì cái kênh phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Được nhiều doanh nghiệp lựa chọn nhất.
Nhưng mà theo tôi biết thì.
Muốn phát hành trái phiếu thành công.
Thì ngoài tính minh bạch cao.
Các công ty niêm yết còn phải kèm theo một số điều kiện.
Vậy theo luật sư Trương Thanh Đức.
Ông có thể nói rõ hơn về những cái điều kiện này được không ạ?
Trước đây thì điều kiện nó tương đối là khắt khe.
Chẳng hạn như là doanh nghiệp.
Phải làm ăn kinh doanh có lãi.
Năm trước liền kề mới được phát hành trái phiếu.
Nhưng cái nghị định mới về phát hành trái phiếu.
Sửa đổi bổ sung bây giờ thì nó mở hơn.
Tóm lại đấy là.
Không phải là vốn vay, không phải là rủi ro hệ thống.
Cho nên là các nhà đầu tư.
Là hoàn toàn có thể tự quyết định.
Các doanh nghiệp hoàn toàn có thể huy động vốn.
Nếu như anh thuyết phục được nhà đầu tư.
Được cổ đông rằng đầu tư dự án này.
Tốt, hiệu quả, an toàn.
Thì người ta sẵn sàng có tiền trong tay người ta đổ vào.
Nhưng quan trọng là.
Không thể đi vay để góp vốn.
Vay để mua trái phiếu.
Thì lúc đấy nó lại trở thành là kinh doanh bất động sản rồi.
Và nó là dư nợ của ngân hàng rồi.
Thì cái khó nhất của chúng ta là làm sao để quản được thực chất.
Tránh cái tình trạng trước đây.
Rất nhiều cái tiền đổ vào chứng khoán.
Mà con số thống kê thì không có.
Thì bây giờ nó cũng sẽ tương tự thôi.
Thực chất tôi nghĩ rằng có lẽ con số 20.
Mà một số chuyên gia.
Đưa ra về cái dư nợ.
Bất động sản trong tổng dư nợ.
Thì có lẽ là đúng.
Và chúng ta phải quan tâm, phải xử lý.
Trên cơ sở cái nguy cơ đấy.
Cái con số đấy. Chứ còn đâu nếu như.
Thực sự chỉ có 7,5.
Thì có lẽ cũng chẳng cần phải tăng hệ số.
Rủi ro lên 200.
Tức là mức cao nhất.
Mà chỉ cần trăm hay trăm rưỡi thôi chẳng hạn.
Về cái điều kiện mà.
Để mà phát hành chứng khoán á.
thì chúng tôi cho rằng là một cái điều kiện
Mới gần đây đó là nó cũng.
Hơn so với trước đây.
Đó là tất cả.
Các cái báo cáo tài chính anh phải minh bạch.
Và đặc biệt là phải được đóng dấu bởi một cơ quan kiểm toán.
Mà được phép.
Thì đây là một trong yêu cầu quan trọng nhất.
Để cái cơ quan để cái đơn vị mà gọi là phát hành.
Trái phiếu đó là họ đảm bảo.
Sự minh bạch, đảm bảo trách nhiệm.
Và để cho nhà đầu tư họ có được cái.
Cái thông tin để đưa ra quyết định chính xác.
Trước đây có một thời kỳ đấy là chỉ.
Thậm chí là kiểm toán hình thức.
Thậm chí chỉ là.
Anh nộp cho tôi báo cáo, tôi đóng dấu là đã nộp báo cáo.
Chứ không có kiểm toán.
Do đó là cái lời lãi.
Tức là cái gọi là thực trạng tài chính của công ty.
Phát hành đó là không được rõ ràng.
Nhưng mà gần đây thì rõ ràng là đã có cái.
Siết chặt hơn bao gồm.
Là anh phải có lãi 2 năm đầu, 2 năm liền kề.
Còn một năm gần đây thì có lẽ là.
Điều mới mà ông Đức vừa nói.
Thứ hai nữa là anh phải báo cáo của anh phải được kiểm toán.
Và kiểm toán này là đơn vị kiểm toán.
nếu chưa phải là của nhà nước thì phải được phép
Thì như vậy rõ ràng nó sẽ tạo ra một cái điều kiện chặt chẽ hơn.
Nhưng mà chúng tôi muốn lưu ý.
Là đối với những cái người đầu tư.
Thì nên hết sức thận trọng, tỉnh táo.
Bởi vì là ngay cả cái kiểm toán đó.
nếu chúng ta không có cơ chế kiểm toán
Chéo hoặc là bắt lỗi đơn vị kiểm toán.
Thì ai mà có thể không đảm bảo rằng là kiểm toán.
Cái dấu đó cũng có thể được vận động.
Được lobby. Và như vậy là.
Cái bức tranh tài chính của doanh nghiệp đó.
Sẽ đẹp hơn là thực tế.
Và khi anh đầu tư vào đó thì nó có thể tạo ra những cái rủi ro.
Thì đây là một điều hết sức lưu ý.
Nhưng mà dù gì thì chúng tôi cũng cho rằng là.
Cái việc mà buộc các nhà đầu tư.
Phải huy động vốn trên thị trường chứng khoán là cần thiết.
Và đúng hướng. Và đây sẽ là một trong những cái hướng.
An toàn nhất, bởi vì đây là vấn đề là cùng đầu tư.
Cùng chịu rủi ro và không.
Cái chuyện mà gọi là vay trả lãi.
Hoặc là không có cái chuyện mà gọi là.
Anh mà bị phá sản.
thì anh vẫn phải chịu trách nhiệm
Cho nên buộc các nhà đầu tư cũng phải có trách nhiệm.
Trong vấn đề mua cái trái phiếu này.
và gần đây chúng tôi được biết là nhiều đại gia của việt nam
Cũng đã bắt đầu là rất là coi trọng cái.
Cái xu hướng phát hành này.
Để mà lấy vốn làm cho những dự án.
Kể cả bất động sản, kể cả lĩnh vực khác ngoài bất động sản.
Theo tôi biết ấy, thì là nếu mà.
Phân khúc nhà ở.
Cao cấp thì nó sẽ.
Có thể là không ảnh hưởng gì lớn lắm.
Thế nhưng mà phân khúc nhà ở thu nhập thấp.
Thì khi mà ngân hàng siết lại nguồn vốn.
Tín dụng thì có lẽ điều này sẽ.
Ảnh hưởng rất lớn đến những.
Cái người mà có thu nhập thấp đúng không ạ?
Đương nhiên, tức là những người.
Thu nhập thấp là những người mà họ.
Không có khả năng nhiều tiền.
Thì họ phải huy động, phải đi vay.
Và để có được cái căn nhà mơ ước của mình.
Thế thì rõ ràng nếu chúng ta siết lại.
Thì họ sẽ lúng túng.
Và chắc chắn là với những người thân phận như vậy.
Và tài chính như vậy thì họ đi vay chỗ khác rất là khó.
Thì có thể nó ảnh hưởng đến cái khả năng trả nợ của họ.
Nhưng mà điều an ủi là ở chỗ.
Hầu hết những cái người mà nghèo như vậy.
Thì họ lại rất thận trọng.
Họ không đầu cơ như là những nhà giàu đầu cơ.
Vào lĩnh vực bất động sản cao cấp.
Và họ chỉ vay trong cái khả năng thôi.
Thế cho nên là hy vọng là cái phần siết lại này.
Nó không ảnh hưởng trực tiếp tới cái phần.
Mà ngân hàng đã cam kết cho những nhà tiêu dùng, cho những cái người vay.
Với nhà xã hội để vay.
thế thì chúng ta thấy rằng là
Thực ra chúng ta hiện nay cũng chưa có cái quỹ.
Chúng ta có luật.
và trong luật đấy có quy định là phải có cái quỹ này
Cho người vay mua nhà xã hội.
Nhưng mà rất tiếc là hiện nay cái vốn chưa có.
Cho nên cái khoản vay này chưa có.
Và vì thế là vẫn là hội là vay thương mại.
Vẫn là những cái khoản vay mà ngân hàng nhà nước tính toán.
Dựa trên cái nhận diện của mình.
Cũng như mục tiêu của mình.
Thì cái phần mà cho vay của.
Những cái người nhà xã hội đó.
Nó chưa đụng chạm tới.
Và thậm chí là nhà ở xã hội nay.
Đang rất là thấp, rất là ít.
Không có đủ cung trên thị trường.
Và đặc biệt là cái hướng phát triển.
Nó cũng chưa thật là như là mong muốn.
Và vì thế cái phần tín dụng dành cho nó đó.
Cũng chưa thực sự rõ nét.
Và ngay cả tỷ trọng của nó cũng chưa có thống kê.
Thì đây là cái điều chúng ta cũng cần thấy rằng là.
Cũng là một cái khoảng khiếm khuyết.
Trong cái phần quản lý nhà nước.
Nếu như mà đúng nghĩa là tín dụng tiêu dùng.
Thì đúng là sẽ tổn thương.
Những người thu nhập thấp, những người nghèo.
Những người vay mua nhà giá rẻ.
Thế nhưng đúng như ông Phong nói.
Tức là họ sẽ không dám vay nhiều.
Và cái giá trị nó cũng thấp thôi.
Cho nên là cái quy mô, cái mức độ.
Rủi ro chung thì nó lại không lớn.
Của chúng ta gọi là mua nhà ở.
Gọi là vay tiêu dùng đấy.
Nhưng thực chất thì là những cái gói.
Về nhà cao cấp ấy, thì mới là nguy cơ.
Cho vay đánh quả đấy hả?
Vì cái nhà giá thấp ấy thì khoảng 1 tỷ.
Trên dưới 1 tỷ chẳng hạn.
Nhưng cái nhà cao cấp là 5 tỷ, 10 tỷ.
Mà thường người ta lại mua.
Tôi được biết rất nhiều người mua 5, 7 căn.
Và tiền đấy là tiền đi vay.
Cho nên nếu như có vấn đề gì xảy ra.
Thì cái chỗ đấy là cái chỗ lại là rủi ro.
Lại nguy hiểm và tất nhiên rủi ro nguy hiểm.
Dành cho ngân hàng.
Chứ còn nếu như tiền của người ta.
Người ta bỏ ra một vài chục tỷ.
Ta mua đến lúc có 5 sao ấy.
Thì cũng không vấn đề gì.
thị trường không mất đại gì
Vì tự người ta mất.
Nhưng ngân hàng mất thì nó mới gây ra khủng hoảng.
Gây ra rủi ro hệ thống.
Tôi muốn đưa thêm một cái.
Gọi là minh họa.
Về cái độ rủi ro.
của cho vay bất động sản công cấp
Nó lớn hơn rất nhiều.
So với bất động sản xã hội.
Tức là trong cái gói gọi là.
Hỗ trợ tài chính của ngân hàng.
Dành cho những người mà đầu tư vào bất động sản cao cấp.
Thì bao giờ có cái đoạn rất là hấp dẫn.
Là anh chỉ cần bỏ một tí thôi.
Khoảng 20% thôi.
Sau đó là anh vay chúng tôi 80%.
Chúng tôi sẽ đảm bảo khai thác cho anh.
Để sau này anh sẽ có cái khoản thu nhập cho thuê.
Và dùng nó để trả tiền nhà.
Như vậy anh không phải mất thêm cái gì cả.
Dùng mỡ nó rán nó.
Nghe rất hấp dẫn.
Điều này với tư cách nhà đầu tư logic nhé.
Thì họ sẽ cảm thấy rất hấp dẫn.
Bỏ ra có 20% mà mình được toàn bộ.
Một cái nhà 100% chỉ sau 10 năm nữa chẳng hạn.
Thế thì vấn đề rủi ro là ở chỗ.
Là cái cam kết khai thác trong tương lai đó.
Có đảm bảo hay không?
Mà rất tiếc là hầu hết các cái trường hợp tôi gặp.
Đều không có đảm bảo.
Chắc chắn là khi mua nhà xong và trả tiền xong, ký hợp đồng xong.
Thì nhà khai thác sẽ nói rằng là cái này phụ thuộc vào thị trường.
Anh phải thấy rằng nếu có khách thuê.
Thì chúng tôi mới trả tiền cho anh.
Và như vậy là cái khả năng khai thác nó sẽ bị trục trặc.
Và như vậy là cái người đi vay để mua nhà.
Và kinh doanh nhà đó sẽ không có cái nguồn thu.
Để trả nợ. Và đây sẽ là.
Cả một cái bẫy nợ, một cái bẫy thanh khoản.
Dành cho cả ngân hàng, cho cả nhà người đi vay.
Và điều này khi nó nổ ra thực sự đó.
Và đặc biệt trong một tương lai đó.
Nếu mà nó tạo ra lòng tin.
Rồi khách du lịch vào, khách nghỉ dưỡng ít.
Và người thuê nó kém đi.
Thì chắc chắn nó sẽ tạo ra một nguy cơ bùng nổ cực kỳ lớn.
Và như đã nói đó là cái vốn đầu tư bất động sản.
Cao cấp bao giờ cũng lớn hơn hàng chục hàng trăm lần.
So với bất động sản xã hội.
thì như vậy rõ ràng là nguy cơ của nó cũng phải gấp tương đương như vậy
Chúng tôi cho rằng là có hai cái.
Thứ nhất là tất cả những cái dự lệnh.
Tất cả những cái sự thay đổi chính sách trong tương lai đó.
Và kể cả vấn đề siết chặt.
Cái vốn tín dụng vào ngân hàng của ngân hàng.
Và trong lĩnh vực sản này là phải.
Minh bạch, có thể dự báo được.
Và giảm thiểu, thậm chí là không được tạo ra.
Rủi ro chính sách.
Cho các cái nhà đầu tư bất động sản. Đây là điều rất quan trọng.
Bởi vì một cái dự án bất động sản không thể làm.
Trong vòng 1-2 năm, thậm chí không thể làm trong 5 năm được.
Phải hơn nữa. Thế thì.
Nhà đầu tư đó họ phải có một cái chương trình huy động.
Vốn rất đa dạng, trong đó nó có.
Vốn vào bất động sản từ ngân hàng.
Nếu anh mà thay đổi đột ngột, anh siết lại.
Một cách kiểu không báo trước đấy thì nó sẽ gây ra trục trặc.
và trục trặc như vậy thì quyền lợi của họ
Sẽ bị vi phạm.
Và như vậy là họ có thể bị đổ vỡ.
Cái dự án đó và họ sẽ bị.
Ảnh hưởng tới vấn đề khả năng phá sản của mình.
Rồi ảnh hưởng tới uy tín của mình trên thị trường.
Thì rõ ràng đây là trách nhiệm từ phía ngân hàng nhà nước.
Từ phía chức năng đó là vấn đề đảm bảo.
Cái sự ổn định.
Đảm bảo cái sự minh bạch và dự báo được.
Của chính sách để giảm thiểu chính sách.
Một cái điều kiện thứ hai để bảo vệ quyền lợi của nhà đầu tư.
Bất động sản đó, đó là.
Khi các ngân hàng cam kết với mình.
Thì ngân hàng cũng phải thực hiện tốt.
Và nhà nước phải đứng ra với tư cách là một cái người mà.
Tạo ra luật để mà giảm thiểu.
Tình trạng đó. Thứ hai là xử lý sao.
Nó có lý có tình để bảo vệ quyền lợi của nhà đầu tư.
Nhất là đầu tư bất động sản.
Tôi cho rằng thế này.
Quy định nguyên tắc đòi hỏi.
Thì không có khái niệm bảo vệ.
Doanh nghiệp kinh doanh bất động sản.
Vì doanh nghiệp kinh doanh bất động sản nó bình thường thôi.
Không việc gì phải bảo vệ cả.
Hay nói đúng hơn thế này, bảo vệ thông qua.
Cái việc khác, thông qua cái bảo vệ cái gì?
Bảo vệ thứ nhất nhà đầu tư.
Anh mua trái phiếu, mua cổ phiếu đấy.
Yêu cầu điều kiện về phát hành.
Cổ phiếu đặc biệt công ty niêm yết.
Thì phải như thế nào để bảo vệ?
Nhà đầu tư thì qua đấy.
Bớt rủi ro cho nhà đầu tư đồng nghĩa với.
Doanh nghiệp bất động sản cũng sẽ hạn chế rủi ro.
Thứ hai rất quan trọng đấy là bảo vệ người tiêu dùng.
Thì luật của chúng ta rất rõ rồi.
Ví dụ bảo lãnh nhà hình thành.
Tương lai hay là.
Nộp tiền không quá.
Rồi thậm chí đến lúc.
Mà đã xong nhà rồi cũng chỉ 95.
Còn đến bao giờ lấy sổ đỏ thì mới 100%.
Và đặc biệt thứ ba nữa là bảo vệ ngân hàng.
Cái kênh dẫn vốn chính.
Rủi ro chính mà đang đầu tư.
Rất nhiều nguồn vốn cho nhà đầu tư.
Thì anh phải chặt chẽ, anh phải.
Giới hạn anh an toàn được.
Thì anh doanh nghiệp kia.
Cũng sẽ không quá đà, sẽ không.
Rủi ro nhiều. Đấy thì qua.
Cái cơ chế đấy nó quay trở lại là.
Nếu làm đúng, làm chuẩn.
Bảo vệ được những cái xung quanh thì.
Bản thân anh doanh nghiệp kinh doanh.
Động sản anh sẽ đỡ rủi ro, anh sẽ đỡ.
Gọi là bong bóng, anh sẽ đỡ.
Gọi là bất trắc xảy ra.
Vâng, như vậy là.
Qua phân tích của hai vị khách mời.
Thì có nghĩa là nhà nước.
Chúng ta không chỉ bảo vệ ngân hàng.
Mà còn phải bảo vệ quyền lợi của doanh nghiệp.
Và của những người.
Tiêu dùng nữa đúng không ạ?
Với những quy định mới.
Sẽ siết chặt nguồn vốn tín dụng.
Cho thị trường bất động sản thì các doanh nghiệp.
Cần nhạy bén để chuyển hướng tìm.
Nguồn vốn từ các tổ chức tín dụng.
Sang thị trường chứng khoán hoặc nguồn vốn.
FDI. Đây có thể là một điều.
Rất tích cực. Tuy nhiên, để tiếp cận.
Được các nguồn vốn này buộc doanh nghiệp.
Phải có khả năng tài chính tốt, sức khỏe tài chính.
Và thị trường ổn định.
Những doanh nghiệp nhỏ không có thị phần.
Không có báo cáo tài chính kiểm toán độc lập.
Và không có lãi thì bị loại ra.
Khỏi nguồn vốn quan trọng này.
Đến đây chương trình Thương trường và Pháp luật tuần này.
Cũng xin được tạm dừng tại đây. Xin cảm ơn.
Hai vị khách mời đã có những chia sẻ thẳng thắn.
Và khách quan. Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong chương trình lần sau.